Tại Trung tâm Giám định và Triển lãm Tác phẩm Mỹ thuật đã tổ chức khai mạc Festival Nhiếp ảnh trẻ lần thứ ba năm 2019.
Chương trình bắt đầu từ năm 2015 và cứ định kỳ 2 năm được tổ chức một lần, dành cho các tác giả nhiếp ảnh trẻ từ 18 đến 35 tuổi trên cả nước.
Qua 2 năm tổ chức, Festival nhiếp ảnh trẻ đã nhận được sự ủng hộ, tham gia khá đông đảo của các nhà nhiếp ảnh trẻ tuổi.
Năm 2019, Festival nhiếp ảnh trẻ có chủ đề Việt Nam hôm nay với hai thể loại ảnh.
Ảnh hiện thực và ảnh thể nghiệm, ý niệm.
Sau hơn 3 tháng phát động, ban tổ chức nhận được hơn 2.000 tác phẩm ở cả hai thể loại.
Ban tổ chức chọn ra 197 tác phẩm của 112 tác giả để trưng bày tại festival.
Trong đó giải nhất thể loại ảnh hiện thực được trao cho tác giả Phan Thị Khánh với tác phẩm Landmark 81 Khát vọng vươn cao.
Giải nhất thể loại ảnh thể nghiệm ý niệm được trao cho tác giả Trần Bảo Hòa với tác phẩm mang tên Khi giọt nước mắt rừng cạn khô.
Festival nhiếp ảnh trẻ là một sân chơi hấp dẫn, có sức cuốn hút với các nhiếp ảnh trẻ.
Đây cũng là cầu nối để giới trẻ yêu thích nhiếp ảnh trong cả nước được giao lưu, học tập những kinh nghiệm lẫn nhau.
Đồng thời bổ sung đội ngũ kế cận cho lực lượng nhiếp ảnh Việt Nam.